Thưa quý vị và các bạn, với việc bổ sung thêm 195.000 F0 vào chiều ngày 12 tháng 3.
Hà Nội đã ghi nhận 779.115 ca covid mười chín.
Ngoài ra, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 như sau.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, 5 tỉnh thành có F nhiều nhất cả nước bao gồm.
Thứ nhất Hà Nội với 779.115, thứ hai là thành phố Hồ Chí Minh 566.
Thứ ba là Bình Dương 336.200, thứ tư là Bắc Ninh 217.725 và cuối cùng là Nghệ An.
Như vậy, Hà Nội đã trở thành địa phương có số ca mắc COVID-19 nhiều nhất cả nước trong đợt dịch thứ tư.
Kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 5.903.147 ca mắc COVID-19, đứng thứ 20 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 59.759 ca nhiễm.
Bộ Y tế cho biết tính từ 16 h ngày 11 tháng 3 đến 16 h ngày 12 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 168.719 ca mắc COVID-19 mới tại 63 tỉnh, thành phố, có 116.648 ca trong cộng đồng.
10 tỉnh thành phố ghi nhận ca.